Trên một số tuyến quốc lộ qua địa bàn thành phố Hồ Chí Minh lại tái diễn nạn giải đinh, vật nhọn gây nguy hiểm cho người đi đường.
Cần có chế tài đủ mạnh là điều nhiều địa phương và ngành chức năng đang đặt ra nhằm sớm xử lý hiệu quả nạn đinh tặc.
Ngày 1 tháng 3 năm 2020, một tiệm sửa xe máy trên tuyến quốc lộ 1 đã bị công an phường An Phú Đông, quận 12 kiểm tra đột xuất.
Kết quả phát hiện chủ tiệm có hành vi rải đinh, vật nhọn trên đường, để từ đó thu lợi bất chính.
Với hành vi này, đối tượng đã bị xử phạt 7 triệu đồng.
Và phạt hành chính cũng là biện pháp được thực hiện chủ yếu hiện nay đối với nạn đinh tặc.
Cái việc mà rải đinh vật nhọn ra đường thì là nguy cơ là gây ảnh hưởng trực tiếp đến cái sức khỏe tính mạng của người tham gia giao thông.
Nhưng mà chế tài hiện nay của pháp luật quy định là xử lý thì còn tương đối nhẹ.
Thì báo cáo đồng chí thì trong.
Thời gian qua, năm 2019 và đầu năm 2020 thì Công an huyện Bình Chánh cũng đã phát hiện xử lý vi phạm hành chính được 4 cái trường hợp.
Quy định hiện hành, cơ quan chức năng hoàn toàn có thể xử lý hình sự đối với nạn đinh tặc khi chứng minh được hành vi gây ra hậu quả nguy hiểm thực tế.
Về luật quy định rất là rõ, việc xử lý những cái hành vi này đó trước mắt là nó phải gây một cái thiệt hại mà trực tiếp gây đến cái tính mạng của người dân.
Và những cái trường hợp này hiện nay mình đang kêu gọi.
Chúng tôi rất là mong muốn những người dân mà bị ảnh hưởng về vấn đề đinh này phải kịp thời báo cáo thông tin để mà chúng ta có cái cơ sở để xem xét xử lý.
Để ngăn chặn nạn đinh tặc, thời gian qua nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung vào công tác quản lý, kiểm tra, kiểm soát các tiệm sửa xe trên địa bàn.
Và tổ chức lực lượng tuần tra kết hợp sử dụng các thiết bị hút đinh.
Dù có triển khai liên tục, đây cũng chỉ là những giải pháp tình thế.
Điều cần kiếp là phải có chế tài xử lý hình sự mạnh hơn.
Mới chấm dứt được nạn đinh tặc.